Trạm cảnh sát giao thông Ngọc Hồi thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Con Tum cho biết.
Đã phát hiện bắt giữ ba trường hợp là người Trung Quốc nghi nhập cảnh trái phép.
Đã phá cửa xe bỏ chạy khi gặp chốt kiểm dịch.
Trước đó vào lúc 21 h ngày 3 tháng 6 tại đèo Lò So thuộc xã Đắc Man, huyện Đắc Lây.
Tổ công tác đã phát hiện yêu cầu xe ô tô mang biển số 56S 4408 chạy theo hướng Bắc Nam.
Vào chốt kiểm tra để khai báo y tế.
Tài xế là Hà Trường Giang, 42 tuổi, trú tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Khi xuống khai báo y tế, Giang nói trên xe có ba người đang bị say xe sẽ xuống khai báo sau.
Tuy nhiên sau đó ba người này đã bỏ trốn.
Tài xế Giang khai nhận ba người trên là người Trung Quốc được Giang nhận trở từ Thanh Hóa.
Vào thành phố Hồ Chí Minh qua một cò xe khác.
Đến 0 giờ 10 phút ngày 4 tháng 6, lực lượng công an đã bắt giữ được ba người trên.
Khi đang lẩn trốn trong một bụi rậm gần chốt phòng chống dịch covid mười chín đèo Lò Xo.
Ba người này đã được đưa đến khu cách ly tập trung ngay sau đó.
Công an tỉnh Con Tum đang tiếp tục xác minh làm rõ vi phạm để xử lý theo quy định.